Bệnh viện dã chiến điều trị COVID-19 đa tầng đầu tiên đã đi vào hoạt động tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ trong vòng 15 ngày qua, vượt qua mọi khó khăn về nhân lực, vật lực khi thành phố Hồ Chí Minh đang trong thời điểm giãn cách toàn xã hội.
Bệnh viện đã đi vào những khâu cuối cùng chuẩn bị trước khi vào hoạt động.
Bệnh viện Dã chiến Tân Bình do Bệnh viện Thống nhất đảm nhận, phối hợp với Bệnh viện Quận Tân Bình xây dựng.

Bệnh là rất lớn, chúng tôi sẽ cố gắng không để những bệnh nhân nào phải quay trở ra khỏi bệnh viện. Thế thì cái bệnh nhân chủ yếu là trên nhận bệnh ở đây hay ở các nơi khác? Chúng tôi thì trên phương diện nghề y thì không từ chối một bệnh nhân nào cả. Tuy nhiên đây là bệnh viện đặt trên quận Tân Bình thì chắc chắn là bà con Tân Bình sẽ biết đến đây nhiều hơn, và chúng tôi cũng sẽ tạo mọi điều kiện để cho những người bệnh đến đây có thể được khám, sàng lọc và tiếp nhận.
Với quy mô hơn 1.000 giường bệnh ở các tầng điều trị khác nhau, các y bác sĩ đang nỗ lực hết mình.
Dù với nhiều y bác sĩ, đây chính là lần đầu tiên họ biết và cùng làm việc với nhau.
Nhưng tất cả đều chung sứ mệnh hết lòng cứu chữa bệnh nhân.
tuy nhiên đây là bệnh viện đặt trên quận tân bình chắc chắn là bệnh viện đặt trên quận tân bình
Với những nỗ lực vượt bậc của tập thể y bác sĩ, đồng thời nêu rõ mục tiêu vì sự hỗ trợ, đồng hành.
Đến thăm bệnh viện trong ngày khánh thành bệnh viện, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn ghi nhận những nỗ lực của đội ngũ nhân viên y tế trên toàn địa bàn.
Đã lao vào cuộc chiến từ công tác tổ chức lấy mẫu xét nghiệm, tiêm chủng đến điều trị.
Thời gian qua, thành phố đã có nhiều cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 từ nhẹ, trung bình đến nặng.
Nhiều bệnh nhân COVID-19 đã được điều trị khỏi bệnh.
thứ trưởng nguyễn trở sơn ghi nhận những nỗ lực của nội vũ nhân viên y tế trên toàn địa bàn
Nhất chưa sử dụng chúng tôi cũng đem ra đây và hiện nay thì đang còn thiếu rất nhiều. Chúng tôi sẽ kêu gọi của các nhà hảo tâm, các cái.
tôi chỉ sợ không điều hành được tốt thôi

Theo Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn, đây là ngày đặc biệt đối với Thành phố Hồ Chí Minh nói chung và quận Tân Bình nói riêng.
Khi đưa vào hoạt động bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 đa tầng.
Bệnh viện này sẽ mang đến nhiều thuận lợi cho người dân trên địa bàn.
Người dân nếu mắc bệnh sẽ có cơ sở thu dung điều trị tốt.
Có cơ hội tiếp cận dịch vụ y tế nhanh nhất, được điều trị hiệu quả nhất.
Để vận hành được bệnh viện dã chiến không chỉ cần các y bác sĩ.
Mà còn cần sự phối hợp của cả nhóm kỹ thuật, nhân viên lắp đặt.
Tất cả đều sẵn sàng cho những cuộc hồi sinh đặc biệt của các bệnh nhân COVID-19 với tinh thần quyết tâm cao.
Theo Bộ Y tế, các dữ liệu hiện nay cho thấy nguy cơ mắc COVID-19 ở thể nặng ở phụ nữ mang thai nhiễm COVID-19.
Có triệu chứng cao hơn nhóm không mang thai.
Đối với thai nhi, các nghiên cứu cho thấy không có bằng chứng nào có mối liên quan giữa SARS-CoV-2 với các dị tật bẩm sinh.
Với phụ nữ mang thai nhiễm hoặc nghi nhiễm COVID-19 thì ưu tiên điều trị COVID-19 trước, chỉ can thiệp sản khoa.
Khi có triệu chứng cấp cứu về sản khoa hoặc khi tình trạng sản phụ cần hội chẩn các chuyên gia liên quan.
Tùy từng trường hợp cụ thể để thầy thuốc cân nhắc sử dụng thuốc kháng virus, thuốc kháng đông.
Và các loại thuốc khác cho phụ nữ nhiễm COVID-19 theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Thai phụ nhiễm COVID-19, kể cả đã khỏi thì vẫn phải cần quản lý thai 2 đến 4 tuần trên một lần.
Nhằm phát hiện sớm những trường hợp tiền sản giật, thai chậm phát triển trong tử cung, dọa đẻ non hoặc đẻ non.
Ngoài ra thì cần hạn chế số lần và rút ngắn thời gian thăm khám, xét nghiệm, lịch khám thai có thể thay đổi.
Tùy tình trạng thai, sức khỏe sản phụ và bệnh lý kèm theo của thai phụ có thể khám qua hệ thống khám bệnh từ xa.
Đặc biệt, mẹ nhiễm COVID-19 vẫn có thể cho con bú, bà mẹ và trẻ sơ sinh cần được thực hiện da kề da ngay sau đẻ.
Được ở cùng phòng cả ngày lẫn đêm nếu tình trạng sức khỏe của mẹ cho phép và hỗ trợ nuôi con bằng sữa mẹ trong vòng 90 phút sau đẻ.
Điều này được chứng minh sẽ giúp giảm tỷ lệ hạ thân nhiệt, hạ đường máu, suy hô hấp, nhiễm trùng sơ sinh.
Giảm sang chấn tâm lý, giảm tử vong và bệnh tật cho mẹ và trẻ.
Tính đến sáng nay ngày 19 tháng 8, Việt Nam đã chữa khỏi cho hơn 115.000 bệnh nhân COVID-19.
Trong số các ca đang điều trị thì có 670 ca nặng và nguy kịch. 5 tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai và Bắc Giang.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 301.957 ca nhiễm, đứng thứ 73 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 170 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người thì có 3.071 ca nhiễm.
Trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 297.920 ca.
Tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận những trường hợp nhiễm mới trong nước là Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hải Phòng.
Và trong ngày 18 tháng 8, có 3.751 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số các ca được điều trị khỏi là 115.059 ca. Cùng ngày, Bắc Giang ghi nhận ca COVID-19 mới sau hơn một
Khả năng cung cấp của nhà phân phối không thể đáp ứng cùng một lúc với số lượng lớn, do đó dự kiến nhà phân phối sẽ cung cấp cơ số thuốc theo từng đợt.
Cụ thể, đợt 1 giao 30.000 túi thuốc, đợt 2 giao 50.000 túi thuốc và đợt 3 giao 50.000 túi thuốc cho đến khi đủ nhu cầu thực tế của các đơn vị để cung cấp cho F0 cách ly tại nhà.
Số ca mắc mới trên địa bàn Hà Nội giảm mạnh.
Hà Nội nới lỏng chính sách với các tài xế xe luồng xanh.
Theo đó, lái xe không cần dừng lại xuất trình giấy tờ như trước.
Mà chỉ cần quét mã QR code để được lưu thông nhanh chóng và thuận tiện hơn.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, từ 18 giờ ngày 18 tháng 8 cho đến 13 giờ ngày hôm nay 19 tháng
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 30 ca mắc mới, trong đó có 5 ca ghi nhận ngoài cộng đồng và thuộc chùm ho sốt thứ phát.
Trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 2.389 ca.
Trong đó số ca ghi nhận ngoài cộng đồng đã lên đến 1.238 ca.
Để tạo thuận lợi cho xe luồng xanh được qua Hà Nội nhanh nhất, đảm bảo lưu thông hàng hóa.
Không để xảy ra tình trạng đứt gãy sản xuất, lưu thông giữa thủ đô Hà Nội với các địa phương.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, cùng với việc thực hiện các biện pháp tổ chức giao thông.
Hà Nội đã triển khai cho các lái xe luồng xanh quét mã QR code.
Khai báo y tế điện tử để vào thành phố thay cho việc phải khai báo y tế trên giấy như trước đây.
Bên cạnh đó, cơ sở y tế tổ chức test nhanh tại bến xe nhằm hỗ trợ tài xế xe tải đường dài thực.
Hiện xét nghiệm COVID-19. Trong 24 giờ qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương cho
Biết, tỉnh này vừa ghi nhận 2.513 ca mắc mới. Ở Bình Dương sẵn sàng các phương án chăm sóc sức khỏe cho F0 tại nhà. Trong 24.
khỏe cho f tại nhà trong hai mươi bốn giờ qua ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh bình dương cho biết
Tỉnh này đã ghi nhận 2.513 ca mắc COVID-19 mới. Bình Dương sẽ sẵn sàng các phương án chăm sóc sức.
Khỏe F0 tại nhà. Trong số các ca mắc COVID-19 mới có đến 58,2% được phát hiện qua sàng.
Lọc cộng đồng. Trong đó, thị xã Bến Cát ghi nhận 998 trường hợp F0 trong cộng đồng và 101 ca trong.
Khu vực phong tỏa. Như vậy, tính từ đợt dịch thứ tư, tỉnh Bình Dương đã ghi nhận 52.346 ca mắc.
Covid 19. Tỉnh đang phân ra các khu vực gồm khu vực có nguy cơ rất cao, ổ dịch trong vùng đỏ.
Khu vực có nguy cơ cao vùng vàng và khu vực có nguy cơ thấp vùng xanh.
Để đẩy mạnh việc lấy mẫu xét nghiệm. Để đảm bảo các F0 tự theo dõi sức khỏe tại nhà và báo cho cán bộ y tế hàng ngày.
Ngành phải có hướng dẫn F tự dùng một số thuốc thông thường để điều trị triệu chứng.
Điều trị ban đầu, chuẩn bị sẵn túi an sinh gồm thuốc multivitamin, vitamin C, thuốc kháng đông.
Kháng viêm, kháng virus để cấp phát miễn phí cho người F tự chăm sóc sức khỏe tại nhà.
Sáng ngày 19 tháng 8, lãnh đạo công an thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra thuộc công an thành phố đã.
thực hiện lệnh bắt tạm giam phan văn hòa sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai trú tại phường phước mỹ
Trú tại phường Phước Mỹ về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trước đó, ngày 6 tháng 7, Phan Văn Hòa cùng Nguyễn Văn Lâm, sinh năm 1976, trú ở khu phố 4.
Thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước, vùng dịch ở thành phố Hồ Chí Minh về Ninh Thuận.
Không khai báo y tế, di chuyển nhiều nơi, trong đó có dự một đám giỗ.
Tiếp xúc với nhiều người nên đã làm lây nhiễm cho 4 người khác.
Vào ngày 14 tháng 7, Phan Văn Hòa có triệu chứng.
Đau họng, sốt và đã đến trạm y tế phường Phước Mỹ để khai báo y tế.
Hòa được xét nghiệm và có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Được đưa đi cách ly, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận.
Theo đó, Công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm đã đưa ra quyết định khởi tố vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra trên địa bàn.
Hôm nay, Nghệ An ghi nhận số ca mắc nhiều nhất từ khi dịch COVID-19 xuất hiện.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, Sở Y tế Nghệ An đã họp bàn phương án.
Xây dựng bệnh viện dã chiến số 3 tại thị xã Cửa Lò.
Sáng hôm nay 19 tháng 8, ông Nguyễn Văn Định, Giám đốc CDC Nghệ An cho biết.
Trong 12 giờ qua, tức là từ 18 giờ ngày 18 tháng 8 cho đến 6 giờ ngày 19 tháng 8.
Nghệ An ghi nhận thêm 44 ca mắc mới, trong đó có 22 ca cộng đồng và 22 ca nằm trong các khu cách ly từ trước.
Cụ thể, 22 ca cộng đồng ghi nhận tại thành phố Vinh là 8 ca, Nam Đàn 6 ca.
Diễn Châu Yên Thành 2 ca, Cửa Lò 3 ca, Đô Lương 1 ca, 22 ca từ các tỉnh thành phía Nam về.
Trên địa bàn Quỳnh Lưu, Quế Phong, Con Cuông, Kỳ Sơn, Tân Kỳ.
Như vậy, từ ngày 13 tháng 6 đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận 683 bệnh nhân mắc COVID-19.
Ở 20 địa phương. Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, Sở Y tế Nghệ An đã họp bàn phương án.
Xây dựng bệnh viện dã chiến số 3 đặt tại thị xã Cửa Lò, dự kiến sau khi đi vào hoạt động.
Bệnh viện dã chiến này sẽ tiếp nhận điều trị khoảng 250 bệnh nhân COVID-19. Sở Y tế đã thành.
Lập đoàn khảo sát các điều kiện cần thiết để thành lập bệnh viện dã chiến này. Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi. Quý vị và các bạn hãy nhớ.

Các bản tin tiếp theo. Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.